Ngày 25 tháng 12 tại Thái Nguyên đã diễn ra lễ công bố quyết định phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển.
Khu du lịch quốc gia Hồ Núi Cốc, tỉnh Thái Nguyên đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Đây là dự án đầu tư có quy mô lớn nhằm đưa khu du lịch Hồ Núi Cốc trở thành trung tâm du lịch sinh thái.
Nghỉ dưỡng lớn của quốc gia, có khả năng cạnh tranh với các nước trong khu vực.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Phát biểu tại buổi lễ công bố, Phó Thủ tướng cho rằng đây là sự kiện có ý nghĩa không chỉ đối với sự phát triển.
Kinh tế xã hội của tỉnh mà còn là sự kiện có ý nghĩa quan trọng đối với sự phát triển của ngành du lịch Việt Nam nói chung.
Theo đó, diện tích vùng lõi tập trung phát triển thành khu du lịch quốc gia là 1.200 ha.
Với tổng vốn đăng ký của các doanh nghiệp trong và ngoài nước trên 45.000 tỷ đồng.
Phẩm du lịch chính của khu du lịch là du lịch tham quan, nghỉ dưỡng, vui chơi giải trí, du lịch sinh thái.
Mục tiêu phấn đấu đến năm 2030, khu du lịch quốc gia Hồ Núi Cốc đón được 4 triệu lượt khách, đạt doanh thu khoảng 2.000 tỷ đồng.
Cũng trong sáng nay, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã dự lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Thái Nguyên đến năm 2035.
Và động thổ khởi công các dự án xây dựng cấp bách hệ thống chống lũ lụt sông Cầu.
Kết hợp hoàn thiện hạ tầng đô thị hai bên bờ sông Cầu, tỉnh Thái Nguyên.